Thưa quý vị, hoạt động tín dụng đen đang có những diễn biến phức tạp với nhiều biến tướng tinh vi và khó lường.
Thời điểm hiện nay, các đối tượng lợi dụng sự khó khăn của các doanh nghiệp, tiểu thương và người dân.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh để tìm cách tiếp cận người có nhu cầu vay tiền.
Đặc biệt, thời gian qua đã xuất hiện những chiêu thức mới được các tổ chức tín dụng đen sử dụng để trục lợi.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Thông qua mạng xã hội, Zalo, Facebook, các đối tượng quảng cáo về việc cho vay tiền với thủ tục đơn giản.
Không cần thế chấp tài sản hay giấy tờ tùy thân.
Và đặc biệt, người vay có thể sử dụng cả ảnh khỏa thân của chính mình là cũng có thể vay được tiền. Mục đích yêu cầu ảnh và clip ấy là chỉ để cho người ta là có tâm lý là mình có.
Ảnh và clip của người ta thôi là người ta sẽ giảm tiền cho mình. Mình sẽ gây áp lực với người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu. Với trường hợp người dân này do lỡ vay 200 triệu đồng.
Với lãi suất là 360% một năm và sau đó, mặc dù chị đã lo đủ số tiền trả nợ.
Nhưng các đối tượng cho vay lại tìm cách không nhận tiền.
Từ đó, chúng buộc người phụ nữ này phải sai hẹn hợp đồng và phải chịu phạt, nếu không chúng liên tục đe dọa.

Trên không gian mạng.
Các hình thức cho vay trực tuyến, vay online cũng có sự chuyển đổi, hoạt động âm thầm.
Len lỏi để tìm khách hàng. Để lẩn tránh sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Nhiều app cho vay đã đổi tên như U vay đổi thành E vay.
Xe tiền nhanh thành ví vay nhanh.
Hoặc một số app đã co cụm lại như app Ví Tò Mò, Vay 40 hay là Vay Vui Vẻ.
Người đi vay đến thời hạn đóng lãi, nếu không trả được lãi thì lại tiếp tục được đối tượng.
Chỉ hướng đến những cái app khác, những cái trang web khác để vay tiền để trả tiếp nối.
Tiếp nối cái khoản vay.
Dẫn đến cái tình trạng là lãi chồng lãi.
Ma trận tín dụng đen vẫn phức tạp trong mùa dịch.
Khi cơ quan chức năng đấu tranh bóc gỡ quyết liệt.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách để tiếp tục hoạt động với phương thức và thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tỉnh táo trước những lời mời chào.
Quảng cáo hấp dẫn về hình thức hay thủ tục cho vay của các đối tượng.
Bởi thực chất, đây chính là những cái bẫy đã đẩy nhiều người vào hoàn cảnh khốn cùng vì tín dụng đen.
Từ ngày 6 đến ngày 17 tháng.
Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm, bị cáo Lê Tấn Hùng.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri và 17 đồng phạm.
Liên quan đến các sai phạm xảy ra tại Sacri.
Theo cáo trạng, mặc dù dự án nhà ở tại phường Phước Long B, quận 9 cũ.
Mới chỉ xây dựng được 80% công trình kỹ thuật hạ tầng.
Chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính với nhà nước và chưa đủ điều kiện để chuyển nhượng.
Nhưng bị can Lê Tấn Hùng vẫn chỉ đạo cán bộ cấp dưới hoàn thiện thủ tục.
Đề nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm chấp thuận để chuyển nhượng toàn bộ dự án.
Cho công ty cổ phần Phong Phú với số tiền 168 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho nhà nước 348 tỷ đồng tại thời điểm chuyển nhượng dự án.
Và 672 tỷ đồng tại thời điểm khởi tố vụ án.
Cơ quan điều tra xác định ông Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm đã ký quyết định số 6077 QD UBND.
Nội dung chấp thuận chuyển nhượng dự án do Sacri làm chủ đầu tư cho Tổng công ty Phong Phú.
Hành vi trên của ông Trần Vĩnh Tuyến đã tạo điều kiện để Lê Tấn Hùng và đồng phạm.
Thực hiện thủ tục chuyển nhượng dự án trái quy định của pháp luật khi không tiến hành thẩm định giá.
Xác định giá trị chuyển nhượng theo giá thị trường.
Gây thiệt hại cho nhà nước 672 tỷ đồng chưa được thu hồi.
Ngoài ra, Lê Tấn Hùng và sáu đồng phạm khác còn thực hiện các hành vi lập khống chứng từ.
Đi tham quan học tập kinh nghiệm ở nước ngoài để tham ô số tiền trên 13,3 tỷ đồng của Sacri.
Sau thời gian tích cực điều tra, thì Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để đề nghị truy tố 5 bị can.
Gồm Lê Thành Đạt 24 tuổi trú tỉnh Đồng Nai, các đối tượng Trần Trọng Bình 23 tuổi.
Nguyễn Văn Cường 23 tuổi, Nguyễn Huy Hoàng 20 tuổi và Đinh Văn Sang 24 tuổi.
Cả bốn đều quê tỉnh Thanh Hóa về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra, khuya ngày 18 tháng 6, sau khi tổ chức ăn nhậu, Đạt, Bình, Cường và Sang.
Rủ nhau góp tiền mỗi người 1 triệu đồng mua ma túy về cùng sử dụng chung.
Cường góp 1 triệu đồng cho Hoàng, cả nhóm đồng ý.
Cường đã ứng 4 triệu đồng để đưa Đạt đi mua 4 viên thuốc lắc và 1 gram ketamin.
Và mượn loa đèn của đối tượng chưa rõ lai lịch.
Sau đó rủ cả hai đối tượng nữ đến cùng sử dụng ma túy chung tại một nhà nghỉ ở thị trấn Dầu Dây.
Thì bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Thu giữ một túi ma túy, một viên nén màu hồng, một lượng chất bột màu trắng thu giữ tại đĩa sứ tròn.
Có tổng trọng lượng hơn 1,3 gram loại MDMA và ketamin, một thẻ ATM.
Một tờ tiền mệnh giá 10 đồng cuốn tròn, 9 điện thoại di động các loại.
Một đĩa sứ tròn màu trắng, một loa bluetooth, một đèn laser.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đạt, lực lượng công an thu giữ một túi ma túy.
Có trọng lượng hơn 0,45 gram loại ketamin.
Hôm qua ngày 4 tháng 12, đội 1 Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm kiểm tra kho sản xuất mỹ phẩm.
Tại quận 12 phát hiện số lượng lớn sản phẩm được sản xuất không đủ điều kiện để bán ra thị trường.
Đội 1 Cục Quản lý thị trường tp hcm tiến hành kiểm tra kho hàng sản xuất mỹ phẩm rộng khoảng 500 m hai.
Của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ hóa mỹ phẩm Thiên Lộc Thành.
Trên đường Tân Thế Hiệp 20, phường Tân Thế Hiệp, quận 12.
Phát hiện công nhân đang sản xuất nhiều sản phẩm mỹ phẩm như dầu gội, nước rửa tay, sữa tắm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện gần 4.000 sản phẩm các loại.
Trong đó có hơn 3.240 chai, 450 hộp giấy thành phẩm các loại.
Cùng số lượng hóa chất công nghiệp, máy móc.
Theo nhận định ban đầu, toàn bộ mỹ phẩm này không đủ điều kiện để bán ra thị trường.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận đủ điều kiện để sản xuất mỹ phẩm.
Theo quy định tại điểm A khoảng 2 điều 70 Nghị định số 117/2020 NDCP.
Lực lượng quản lý thị trường đã lập biên bản tạm giữ lô hàng để tiêu hủy theo quy định pháp luật.
Ước tính giá trị lô hàng gần 500 triệu đồng.
Được biết, kho hàng sản xuất này hoạt động 3 năm nay.
Tuy nhiên mới hoạt động lại gần một tháng nay do nghỉ dịch.
Số mỹ phẩm này sẽ được chủ bỏ sỉ tại các chợ, hộ kinh doanh tại thành.
Vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp.
Với đội cảnh sát hình sự công an quận 1, công an quận 10 và công an quận 4.
Bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Tài sinh năm 1991, Nguyễn Chính Thiêm sinh năm 1993.
Nguyễn Quốc Hưng sinh năm 2005, cùng ngụ tại quận 4, Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1970.
ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, vào chiều tối ngày 22 tháng 11 năm 2021, Tài giả làm gái mại dâm đến công viên 23 tháng 9.
Quận 1 và mồi chài được một khách mua dâm. Do đã bàn bạc trước nên trong lúc Tài thỏa thuận giá bán dâm.
Thì các đối tượng còn lại sẽ tìm cách lấy trộm xe của khách.
Tuy nhiên, do khách khóa cổ xe nên đối tượng không lấy trộm được.
Chúng tiếp tục dẫn dụ khách đến một khách sạn trên địa bàn quận 10 để tìm cách lấy trộm chìa khóa xe.
Trong lúc người khách mua dâm đang tắm thì Tài lấy trộm chìa khóa xe đưa đồng bọn lấy xe tẩu thoát.
Sau khi thực hiện hành vi mua bán dâm xong, Tài nhanh chóng rời đi.
Các đối tượng mang chiếc xe trộm được đến một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn Thị Tần.
Phường 2 quận 8 để cầm lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều qua, ngày 26 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện băng nhóm trên.
Tại công viên 23 tháng 9 nên mời về làm việc.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chúng cho biết thường hoạt động tại khu vực trung tâm tp hcm.
Đối tượng chúng nhắm đến chủ yếu là người nước ngoài, nhưng do tình hình dịch bệnh Covid-19.
Khách nước ngoài không du lịch tại Việt Nam nên băng nhóm này chuyển sang dàn cảnh khách Việt Nam.
Để chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới.
Và các phòng nghiệp vụ phá thành công chuyên án tín dụng đen với lãi suất lên tới 365% một năm.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều đáng nói trong vụ án này là các đối tượng đã dùng hình ảnh nhạy cảm của người vay.
Để thế chấp nếu như mà bên vay không có tài sản hay là giấy tờ tùy thân để cầm cố.
Và đây là thủ đoạn mới được các đối tượng tín dụng đen sử dụng để trục lợi bất chính.
Cần phải được triệt xóa.
Sau khi trao đổi qua mạng xã hội với nhóm đối tượng Lương Minh Ngọc và Nguyễn Thái Quý.
Để muốn vay một món tiền để giải quyết việc riêng, các đối tượng đã đồng ý cho một người phụ nữ.
Thành phố Đồng Hới vay số tiền gần 100 triệu đồng với các điều kiện là lưu ký giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất.
Sau khi hoàn thành các thủ tục, các đối tượng đã chuyển cho nạn nhân số tiền 75 triệu đồng.
Tuy nhiên, vì cần tiền nên nạn nhân muốn vay thêm, các đối tượng chuyển tiếp cho nạn nhân.
Vay hơn 10 triệu đồng nữa và cắt lãi trước với lãi suất được tính từ 180% đến 365% một năm.
Sau thời gian, khi nạn nhân chưa có điều kiện để trả, các đối tượng ép buộc nạn nhân.
Làm thủ tục sang tên quyền sử dụng thửa đất mà nạn nhân đã cầm cố trước đó. Lúc nữa em tự lấy 5 triệu này anh thì anh.
Cao trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp. Các đối tượng sử dụng thủ đoạn tinh vi, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xuất phát từ nhu cầu kiếm tiền online, khoảng cuối tháng 8 năm 2021, người phụ nữ này vào mạng xã hội Facebook để tìm các trang tìm kiếm việc làm.
Sau đó chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online trên sàn Coinex.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng trên điện thoại di động.
Tài khoản, hướng dẫn nạp tiền và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu, với số tiền tham gia ít, khi hoàn thành các nhiệm vụ, chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi, lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi.
Yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Xong càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Bước đầu là tôi bỏ vốn là 150.000, sau đó là 300, sau đó 500, rồi tăng lên 3 triệu và 5 triệu.
Và số tiền tôi bắt đầu đến 5 triệu là đã được thưởng số tiền lên rất là lớn.
Thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi.
Thì cứ như vậy, số tiền tôi tham gia vốn gốc bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một.
Thì số tiền gốc của tôi đã bị mất là gần 1 tỷ đồng và nay đã mất hoàn toàn không lấy lại được.
Đây là một dạng lừa.
Đảo chiếm đoạt tài sản thông qua ứng dụng trên điện thoại thông minh diễn ra khá nhiều trong thời gian qua.
Ngoài ra, một số thủ đoạn lừa đảo phổ biến như mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án.
Gọi điện thoại cho bị hại, thông báo về việc vi phạm pháp luật hoặc liên quan đến vụ án.
Yêu cầu các bị hại chuyển tiền vào tài khoản của chúng, lập tài khoản giả mạo.
Hoặc hách thông tin tài khoản Zalo, Facebook của bị hại.
Sau đó nhắn tin cho người thân, người quen của bị hại nhờ chuyển tiền, vay tiền, nạp thẻ điện thoại.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên, từ đầu năm 2021 đến nay.
Đơn vị đã tiếp nhận 9 vụ, 9 bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 6 tỷ đồng.
Khi thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến.
Tài khoản ngân hàng, tài khoản cá nhân.
Trên mạng xã hội thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có cái yêu cầu làm việc với người dân thì sẽ gặp trực tiếp.
Không liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.
Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản công nghệ cao, đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan.

Phát hiện các đối tượng có hành vi vi phạm, kịp thời ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án đấu tranh với ổ nhóm môi giới mại dâm trên không gian mạng.
Bắt quả tang ba đôi nam nữ có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ Hà Vi thuộc khu 10, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Ba đối tượng có hành vi môi giới mại dâm gồm Nguyễn Đức Lợi, 34 tuổi, Nguyễn Quý Quyên, 33 tuổi.
Cùng ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và Dương Đình Lương, 34 tuổi, ở huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Lợi là đối tượng chủ mưu cầm đầu ổ nhóm môi giới mại dâm.
Lợi sử dụng các tài khoản Zalo, Facebook, các trang web đăng tin bài, hình ảnh gái mại dâm để mời chào khách.
Khi khách có nhu cầu sẽ bình luận dưới các bài viết.
Lợi sẽ cho khách số điện thoại để kết bạn gia lô, nhắn tin trao đổi và gửi hình ảnh gái bán dâm cho khách chọn.
Sau khi thỏa thuận xong, Lợi, Lương và Quyên điều gái bán dâm đã được chọn đến các nhà nghỉ, khách sạn mà khách đặt trước.
Giá tiền thỏa thuận cho mỗi lần bán dâm là từ khoảng 600.000 đồng đến 2 triệu đồng.
lợi lương và quyền được hưởng năm mươi số tiền gái bán dâm thu của khách